Trong khi đó tại An Giang vào sáng ngày hôm nay tại khu đô thị An Châu Central thuộc khóm Hòa Long 1, thị trấn An Châu.
Hàng chục thanh thiếu niên tụ tập đánh nhau vừa bị lực lượng chức năng kịp thời phát hiện, thu giữ số lượng lớn hung khí nguy hiểm.
Kiểm tra tại chỗ, tổ công tác phát hiện thu giữ 17 dao tự chế, một dao phóng lợn, ba cây đinh ba và hai ống tuyếp sắt.
Nhóm thanh thiếu niên trên có độ tuổi từ 13 đến 27 tuổi, trú tại các huyện Châu Thành, Châu Phú, Chợ Mới và Tri Tôn.
Tiến hành test nhanh có hai đối tượng dương tính với ma túy đá.